Hiện nay Hà Nội đang thực hiện nới lỏng giãn cách với việc không phân biệt các vùng đỏ, vàng, xanh.
Và nhanh chóng gỡ bỏ nhiều chốt chặn được lập lên trước đó, chỉ kiểm soát 23 chốt tại các cửa ngõ lớn ra vào thành phố.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn nhiều chốt chặn chưa được tháo rỡ hay chỉ tháo rỡ một phần gây mất mỹ quan đô thị.
Và ảnh hưởng đến đời sống của người dân khu vực.
Ngõ 612/50 phố Ngọc Khánh, hàng loạt phương tiện phải quay đầu khi gặp chốt cứng.
Còn nhiều người dân khu vực vẫn thản nhiên không đeo khẩu trang, luồn lách qua hàng rào để qua chốt.
Chung tình trạng này là chốt cứng trên phố Thảo Lão.
Vậy những chốt này có tác dụng gì? Kiểm soát dịch bệnh hay cản trở người đi đường?
Không thể vô lý giữa một cái.
Con dốc Thọ Lão là sinh hoạt của khoảng bao nhiêu nghìn hộ dân.
Mà lại ngăn cách như thế này ảnh hưởng rất nhiều đến sinh hoạt của người dân đi lại.
Chúng tôi là những người dân thì chấp hành trong cái đợt dịch vừa rồi là nghiêm chỉnh.
Nhưng mà khi đã có chủ trương, tôi cứ nghĩ là cái này phải mở ra để dân sinh hoạt động cho nó bình thường.
Cứ vào đây mà đến lúc chặn này thì lại phải đi vòng.
Một số khu vực khác thì ngay khi có chỉ thị mới của thành phố.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tháo các hàng rào chắn cứng.
Thu dọn vật liệu.
Trả lại đường phố cho người dân di chuyển dễ dàng.
Chỉ còn duy trì các chốt cứng.
Đối với các địa bàn giáp danh.
Các khu vực phát hiện có ca lây nhiễm trong cộng đồng hoặc các khu phong tỏa.
Và được biết thì hiện nay phường Vĩnh Hưng cũng đang có các ca F0 giáp ranh với phường Vĩnh Tuy.
Do đó thì đối với các cái chốt cứng tại khu vực giáp ranh này.
Chúng tôi tiếp tục duy trì và có cử cắt cử lực lượng công an, dân quân và cũng như là tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên túc trực 24/7.
Để đảm bảo bảo vệ cái vùng xanh.
Việc duy trì kiểm soát bảo vệ thành quả chống dịch là tốt.
Thế nhưng không phải vì thế mà quá lo lắng, áp dụng quá khắt khe, dập khuôn các biện pháp cũ.
Đặc biệt là trong trạng thái nới lỏng giãn cách, gây ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt đi lại của người dân.
Sau khi nhậu say, một bị cáo trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã tông xe thẳng vào chốt kiểm soát dịch covid mười chín và đánh lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đây.
Tòa nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tâm.
Hai năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 4 tháng 9, thời điểm Đà Nẵng đang áp dụng phong tỏa cứng để phòng chống dịch covid mười chín.
Tâm vẫn đi xe máy đến nhà bạn để nhậu.
Sau đó Tâm điều khiển xe về lại nhà thì gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Do say xỉn, không làm chủ tốc độ nên khi bị lực lượng kiểm soát ra hiệu lệnh dừng xe.
Tâm đã không xử lý được và tông thẳng vào chốt kiểm dịch.
Không dừng lại ở đó, Tâm còn chửi bới thách thức tổ công tác làm nhiệm vụ tại chốt.
Và ngay lập tức bị khống chế.
Được biết, Tâm từng có một tiền án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa ra tù và chưa được xóa án tích lại tiếp tục vi phạm pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt.
Đa số tiền trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sau khi mở rộng điều tra, Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng nguyên là kế toán, kế toán trưởng.
Và các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2010 đến 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo.
nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu, tổng giám đốc.
Cùng hai công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh, công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Dầu.
Lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên.
nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hưng An Giang.
Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc.
Và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương.
Giúp sức cho ba công ty trên vay vốn chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng 5 năm 2017, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên.
Cũng đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Dũng Tuấn.
tuổi, chú huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, 7 năm tù.
Về tội giết người. Vụ án này nảy sinh từ mâu thuẫn nhỏ trong lúc rót bia tại quán bia.
Theo cáo trạng, khoảng 16 h ngày 15 tháng 12 năm 2020, Nguyễn Dũng Tuấn cùng nhóm 7 người.
Trong đó có Huỳnh Văn Mãi Em, đánh bia và uống bia tại một quán bia tại thị trấn Đức Phong.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước. Trong lúc đánh bia, Tuấn nói với em rót bia cho mọi người uống.
Nhưng em không làm theo nên Tuấn gây sự với em.
Dẫn đến hai bên đã xảy ra mâu thuẫn thách thức đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Tuấn vung cây cơ đánh bia vào đầu em và sau đó Tuấn bỏ đi.
Còn em được đưa đi cấp cứu nên may mắn thoát chết nhưng tỷ lệ thương tích lên đến 99.
Ngoài mức án 7 năm tù giam, bị cáo Tuấn còn phải bồi thường cho nạn nhân 500 triệu đồng.
Thường xuyên tụ tập đánh bài ăn tiền gây mất an ninh trật tự địa phương.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội danh đánh bạc.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khoảng 13 h ngày 26 tháng 7, sáu đối tượng cùng chú huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu đã bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại căn nhà trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường 10 bộ bài tay đã qua sử dụng.
Hơn 26 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết, bà Trương Thị Diệu.
Thường xuyên dùng địa điểm trên đứng ra tổ chức cho các đối tượng tụ tập đánh bài ăn tiền.
Để thu tiền sâu gây mất an ninh trật tự địa phương.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bàn giao hai đối tượng.
Người Hàn Quốc có lệnh truy nã quốc tế đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho cảnh sát Hàn Quốc để phục vụ công tác điều tra.
Hai bị can người Hàn Quốc là.
Ji 50 tuổi và Nam Ki Won 51 tuổi.
Bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol truy nã quốc tế.
Trong đó John Taylor bị Interpol ra lệnh.
Truy nã ngày 23 tháng 7 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Còn Nam Ki Won bị truy nã từ ngày 16 tháng 8 năm 2021.
Về hành vi gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Sau khi đến nhiều nơi, cả hai chọn Đà Nẵng là điểm dừng chân.
Thì bị công an Đà Nẵng phát hiện bắt giữ vào tối ngày 19 tháng
Trong đó John Tae được phát hiện tại căn hộ trung cư trên đường Bạch Đằng.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Còn Nam Ki Won bị bắt khi đang trốn ở một cơ sở kinh doanh lưu trú homestay.
Trên đường Lê Thước, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Hải sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì.
Xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Đối tượng Ma Quang Tùng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thượng.
Ba, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Vũ Văn Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 34 trên 275 Nguyễn Đức Cảnh.
Phường Cát Giải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, có sẹo chấm cách 1 cm trước đầu lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Đúng 0 giờ sáng nay, ngõ 328 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Chính thức được gỡ phong tỏa sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Từ việc hai mẹ con ở ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung đi xét nghiệm.
Tại bệnh viện có kết quả dương tính, được Sở Y tế Hà Nội công bố vào sáng ngày 23 tháng 8.
Đến nay đã có hàng trăm ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Các bệnh nhân chủ yếu tập trung tại ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi và khu vực lân cận.
Trong thời gian phong tỏa, toàn bộ người dân trong khu vực, nhân viên phục vụ phong tỏa.
Đều được theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Tất cả đều có sức khỏe bình thường, ổn định, không có triệu chứng ho, sốt.
Trong quá trình thực hiện phong tỏa, người dân cũng chấp hành tốt các quy định và giữ an ninh.
Như vậy, sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân đã chính thức được gỡ phong tỏa.
Bản tin 113 online tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Vào ngày 28 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật cán bộ nguyên là lãnh đạo chủ chốt.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam và nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và nghe đại diện tổ chức Đảng trình bày.
Ban Bí thư nhận thấy đồng chí Nguyễn Huy Ban và đồng chí Lê Bạch Hồng.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Ban cán sự Đảng, Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã vi phạm nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong việc quyết định trực tiếp ký hợp đồng và chỉ đạo trái quy định.
Đối với việc sử dụng quỹ bảo hiểm xã hội để cho công ty thuê tài chính.
thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam vay vốn.
Gây thiệt hại lớn số tiền của nhà nước, bị xử lý hình sự và phạt tù giam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng chí Vũ Liên Oanh với cương vị là tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Đồng chí chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm, khuyết điểm của Đảng ủy.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng, thực hiện quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, quản lý vi phạm và để xảy ra vi phạm pháp luật.
Trong chỉ đạo tổ chức thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng, mua sắm trang thiết bị.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo làm chủ đầu tư giai đoạn 2015-2019.
Đồng chí đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm của các đồng chí nêu trên là rất nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn số tiền của nhà nước.
Và đã bị xử lý hình sự, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, các ngành bảo hiểm xã hội.
Ngành giáo dục, địa phương và cá nhân mỗi đồng chí, gây bức xúc trong xã hội.
Phải được xem xét thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TVK ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Huy Ban, Lê Bạch Hồng và Vũ Liên Oanh.
Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
Trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sau khi mở rộng điều tra, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng nguyên là kế toán.
Kế toán trưởng các công ty.

Theo kết quả điều tra từ năm 2010 đến năm 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo.
Nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu, tổng giám đốc, cùng hai công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Giàu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống của ngân hàng Việt Công Banh.
Chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Việt Hưng An Giang. Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc.
Và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương.
Giúp sức cho ba công ty trên vay vốn chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Vào ngày 30 tháng 5 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ mà hai đối tượng ở huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã dùng hung khí đánh người gây thương tích, sau đó bỏ trốn.
Hai đối tượng là Thái Quốc Trạng 33 tuổi và Nguyễn Văn Nghĩa 29 tuổi.
Trước đó vào ngày 3 tháng 1, do có mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Cường.
Tại một cửa hàng tạp hóa, Trang đã cùng Nghĩa mang.
Hung khí đánh anh Cường gây thương tích 30% rồi bỏ trốn.
Nghĩa đã bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ vào chiều tối ngày 26 tháng 9.
Tại thị trấn Hiệp Phước, còn Trạng bị bắt giữ trước đó 2 ngày.
Tại một phòng trọ ở xã Long Thọ.
Lợi dụng lúc giãn cách xã hội, năm đối tượng ở tỉnh Kiên Giang.
Đã cắt trộm dây điện chiếu sáng công cộng để đem bán phế liệu.
Và trong lúc các đối tượng đang cất giấu hàng chục kg dây điện.
Thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 27 tháng 9, lực lượng tuần tra công an thành phố Rạch Giá.
Đã phát hiện 5 đối tượng gồm Hà Văn Cường, Trần Thanh Long, Nguyễn Văn Hiếu.
Trần Thanh Hiếu và Nguyễn Văn Đại đang cất giấu trên 30 kg vỏ dây điện.
Và dây điện còn lõi đồng tại một căn nhà hoang.
Nên đã mời các đối tượng về cơ quan làm việc.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng lúc đêm khuya.
Người dân ngủ say nên đã rủ nhau đến các trụ điện trên tuyến đường.
Thuộc phường Vĩnh Quang để cắt trộm dây điện ba pha.
Là loại cáp điện dùng cho hệ thống chiếu sáng công cộng.
Sau đó cắt lấy lõi đồng đem bán phối liệu với giá là 100 120 nghìn đồng một kg.
Gần một tháng nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện trên 10 vụ trộm cắp.
Trên 300 mét dây điện trên thành phố Rạch Giá, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Và mất an toàn hệ thống lưới điện của địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày 28 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bàn giao hai đối tượng người Hàn Quốc.
Có lệnh truy nã quốc tế đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho cảnh sát Hàn Quốc để phục vụ công tác điều tra tại nước sở tại.
Hai bị can người Hàn Quốc Thon Thai Yi, 50 tuổi và Nam Ki Won, 51 tuổi.
Bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol truy nã quốc tế.
Trong đó Yon Tayi bị.
Interpol ra lệnh truy nã vào ngày 23 tháng 7 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Còn Nam Ki Won bị truy nã từ ngày 16 tháng 8 năm 2021.
Về hành vi gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Sau khi đến nhiều nơi, cả hai đã chọn Đà Nẵng làm điểm dừng chân.
Thì đã bị công an Đà Nẵng phát hiện bắt giữ vào tối ngày 19 tháng 9.
Trong đó Yon Thai được phát hiện tại căn hộ trung cư trên đường Trần Bạch Đằng.
phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Còn Nam Ki Won bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một cơ sở kinh doanh lưu động.
Tại một cơ sở kinh doanh lưu trú homestay trên đường Lê Thước, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng theo dõi các nội dung đáng chú ý khác.
Của chương trình An ninh toàn cảnh sau một ít phút.
Mở rộng điều tra vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sáng ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với năm đối tượng.
Nguyên là kế toán, kế toán trưởng các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này đã giúp sức làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của ngân hàng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam ra quyết định khởi tố bốn đối tượng.
Gồm Bạch Văn Hòa, Phạm Tiến Dũng, Đặng Tiến Thành cùng chú tại thành phố Phủ Lý.
Và Nguyễn Văn Đồng, chú tại huyện Thanh Liêm, tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng từ tháng.
Tám năm 2021 đến nay, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá.
Với số tiền đánh bạc khoảng 35 tỷ đồng.
Hai đối tượng Thảo A Phổng sinh năm 1990 và Thảo A Sinh sinh năm.
1994, cùng chú tại xã Làng Chếu, huyện Bắc Yên, vừa bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 1.951 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 200 gram.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào.
Tại khu vực biên giới thuộc địa bàn huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
về để bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Sau một thời gian tích cực, khẩn trương điều tra truy xét, công an tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ.
và bắt đối tượng gây ra vụ giết người, cướp tài sản của một lái xe ôm.
Xảy ra vào ngày 1 tháng 9 năm 2021 tại xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thanh Tuấn, 40 tuổi, trú tại phường Túc Duyên.
Tuấn khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền trả nợ.
Nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản của nạn nhân.
Ngày 28 tháng 9, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can Lê Thành Công.
43 tuổi, ở phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm về tội cố ý gây thương tích.
Bị can Công bị cáo buộc dùng vũ lực đánh con gái 6 tuổi, lớp 1A16, trường tiểu học Xuân Đỉnh.
Trong quá trình dạy con học tại nhà vào trưa ngày 16 tháng 9 dẫn đến cháu bé tử vong.
Sau khi nhậu say, Nguyễn Hoàng Tâm, trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã tông xe thẳng vào chốt kiểm soát dịch covid mười chín và đánh lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đây.
Tòa nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tâm.
Hai năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Tỉnh Long An hiện thành lập bệnh viện giã chiến và cơ sở cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn 11 huyện, thị xã, thành phố với 26 bệnh viện giã chiến và 33 khu cách ly tập trung.
Đến thời điểm này, tất cả 59 cơ sở đã xây dựng hoàn chỉnh phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời kiến nghị nhiều vấn đề.
Liên quan đến việc vận hành, tự kiểm tra và duy trì các biện pháp đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là đối với khu vực điều trị bệnh nhân và bảo quản khí oxy.

Hệ thống báo cháy ở trong các cái khu bệnh viện. Những nơi mà có nguy hiểm mà để phòng cháy nổ thì chúng ta đã xem lại cái bình chữa cháy mini là bình cháy xách tay mình còn không, rồi các dùng cái trang thiết bị.
Vừa qua, đoàn công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đã tiến hành kiểm tra thực tế.
Các cơ sở y tế, khu cách ly tập trung ở tp hcm và các tỉnh Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Bởi tại một số địa phương, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, nhiều bệnh viện dã chiến được xây dựng thần tốc.
Để kịp thời điều trị cho bệnh nhân. Do tập trung chính vào công tác chuyên môn nên việc trang bị các phương tiện.
Phòng cháy chữa cháy, lực lượng tại chỗ vẫn còn thiếu sót.
Trong cái điều kiện gấp rút như thế thì là bệnh viện còn thiếu nhiều một số cái thiết bị cần thiết để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như xe chữa cháy, rồi là máy bơm chữa cháy.
Đây là những vấn đề vướng mắc mà trong thời gian tới chúng ta cần tập trung giải quyết, đó là trang bị những cái thiết bị cần thiết.
Phục vụ cho cái công tác phòng cháy chữa cháy, rồi là lập cái kế hoạch, phương án chữa cháy, rồi cứu nạn cứu hộ khi có sự cố xảy ra.
Trước khi các bệnh viện giã chiến được đưa vào hoạt động, công tác kiểm tra nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đã được rà soát và thực hiện theo hướng dẫn 221 của Bộ Xây dựng về xây dựng bệnh viện dã chiến.
Nhiều bệnh viện được xác định là nơi điều trị cho bệnh nhân có chuyển biến nặng và nguy kịch.
Nếu sự cố xảy ra, việc di chuyển thoát nạn là rất khó khăn.
Đòi hỏi lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ phải được tổ chức thường trực 24 trên 24 giờ.
Với các phương án chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh.
Từng bước tức là hướng dẫn chủ đầu tư.
Thứ nhất là lập hồ sơ quản lý theo dõi hoạt động phòng cháy cháy khi mà bắt đầu đưa vào hoạt động.
Cái thứ hai nữa là sẽ nắm bắt được các cái trang thiết bị kỹ thuật hiện có đã lắp đặt tại công trình.
Đặc biệt là các hệ thống kỹ thuật mà có liên quan và có nguy cơ cháy nổ cao.
Ví dụ như các hệ thống mà máy nén cũng như là thiết bị bình tích khí oxy.
Công an quận cũng đã lên kế hoạch để tổ chức một số các lớp tập huấn nghiệp vụ phòng cháy cháy.
Và tuyên truyền các kiến thức pháp luật phòng cháy cháy.
Đối với những cán bộ công nhân viên mà làm việc tại bệnh viện dã chiến này.
Chuẩn bị phương án cao nhất cho việc điều trị mắc covid mười chín.
Nhưng các bệnh viện cũng cần chủ động thực hiện nghiêm các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bởi khi sự cố xảy ra sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới an toàn và tính mạng của người dân.